Sáng nay ngày 6 tháng 5, tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị phát triển vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, Trịnh Đình Dũng, lãnh đạo các bộ ban ngành và lãnh đạo 8 tỉnh, thành phố trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Vùng kinh tế trọng điểm phía Nam gồm 8 tỉnh, thành phố là thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Long An, Tiền Giang, Tây Ninh và Bình Phước, đóng góp hơn 42% tổng thu ngân sách của nhà nước.
Tuy nhiên, theo đánh giá, tốc độ tăng trưởng vùng kinh tế trọng điểm phía Nam bắt đầu có xu hướng chậm dần, tỷ trọng tăng trưởng công nghiệp, dịch vụ giảm dần theo từng năm.
Trong công nghiệp chưa có thêm các sản phẩm mới có hàm lượng chất xám kỹ thuật cao.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh để mục tiêu năm 2019 trở thành năm bứt phá, đề nghị các địa phương, bộ, ngành, hiệp hội, các chuyên gia tập trung đề xuất các giải pháp để vùng kinh tế trọng điểm phía Nam đi đúng hướng, đầu tàu dẫn dắt cả nước trong thời gian tới.
Tập trung vào đề xuất đối với chính phủ về cơ chế chính sách, đầu tư tài chính để vùng kinh tế trọng điểm phía Nam có điều kiện nâng cao hiệu quả, liên kết vùng tốt hơn trong thời gian tới.